Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trạng thái thời tiết nhiều mây và có mưa được dự báo sẽ còn tiếp tục lập lại tại các tỉnh thành miền Bắc trong hôm nay.
Cũng như là thời đoạn 2 ba ngày sắp tới.
Do khu vực còn chịu tác động của rãnh áp thấp có trục đi qua kết hợp với hội tụ gió ở mực cao 5.000 m.
Quý vị vẫn nên cảnh giác với những điểm mưa rông với lượng khá.
Với lượng mưa mỗi ngày có thể giao động ở mức là từ 20 đến 40 mm, có nơi là trên 70 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ không cao, giao động ở mức là 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông mạnh, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Người dân tại đây cần đặc biệt cảnh giác với lũ quét và xa lở đất rất dễ xảy ra.
Khi mưa kéo dài nhiều ngày khiến cho nền đất trở nên tơi xốp.
Còn về nhiệt độ tại đây, trưa chiều vẫn giao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Đến với khu vực Trung Bộ, riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An trong thời đoạn 3 ngày tới.
Còn có mưa rào và rông rải rác, có nơi chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
Do đó nhiệt độ tại đây không quá cao, khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế thì chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời nắng, có chăng chủ yếu là mưa rông vài nơi về lúc cuối ngày.
Nhiệt độ có xu hướng gia tăng hơn so với những ngày trước đó.
Nhất trong ngày đạt ở mức là 32 đến 35 độ.
Đi tiếp về phía Nam, các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận sẽ có nắng nóng cục bộ.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, nhiệt độ cao nhất vào lúc giữa trưa và đầu giờ chiều.
Chủ yếu ở mức là 33 ba mươi sáu độ, có nơi vượt ngưỡng 36 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên thì thời tiết trong 3 ngày tới sẽ chủ yếu là có mưa rào và rông rải rác xuất hiện về lúc chiều tối.
Ban ngày sẽ có nhiều hơn nữa những khoảng nắng lên và nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ so với những ngày trong tuần.
Giao động ở mức là từ 21 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có mưa rông vào lúc chiều tối nhưng lượng không quá mạnh.
Còn ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt cũng trong xu hướng tăng nhẹ, đạt ở mức là 24 đến 34 độ.